Nhân kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, trưa nay 19 tháng 11 tại nhà Quốc hội.
Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng đã tổ chức buổi gặp mặt đại biểu Quốc hội.
Là nhà giáo, nguyên nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự cuộc gặp mặt.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong những năm qua, nhất là năm 2019, năm cuối thực hiện chiến lược phát triển giáo dục hai nghìn hai mươi.
Sự nghiệp giáo dục đào tạo nước ta đã có sự chuyển mình tích cực và đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ.
Như việc Quốc hội thông qua luật giáo dục sửa đổi và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Đã tạo ra cơ sở pháp lý quan trọng cho việc đổi.
Mới căn bản, toàn diện và đưa giáo dục đào tạo phát triển đúng định hướng là quốc sách hàng đầu.
Đóng góp tích cực cho sự nghiệp đổi mới và phát triển đất nước.
Chương trình giáo dục phổ thông tổng thể cùng 27 chương trình chi tiết các môn học.
Theo hướng phát triển năng lực của người học đã được xây dựng cùng với việc chuẩn bị tích cực.
Các điều kiện cần thiết để triển khai thực hiện vào năm học mới.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 đã kịp thời rút kinh nghiệm để tổ chức an toàn, nghiêm túc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội ghi nhận, đánh giá cao những thành tiệu của ngành.
Đồng thời biểu dương những đóng góp rất đáng trân trọng của các thầy giáo, cô giáo.
Đối với sự nghiệp phát triển giáo dục đào tạo nước nhà.
Tôi luôn tin tưởng sâu sắc rằng với truyền thống quý báu của dân tộc, hiếu học, tôn sư trọng đạo.
Với sự nỗ lực quyết tâm phấn đấu không mệt mỏi của toàn ngành giáo dục đào tạo.
Đặc biệt là các thầy giáo, cô giáo sẽ phát huy phẩm chất cao quý.
Tích cực, chủ động sáng tạo, vượt qua mọi khó khăn để từng bước đưa nền giáo dục nước nhà phát triển.
Sánh ngang với nền giáo dục tiên tiến trong khu vực và trên thế giới.
Góp phần cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao.
Phục vụ cho sự nghiệp phát triển bền vững của đất nước trong giai đoạn mới.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào, các thế hệ nhà giáo Việt Nam.
Vẫn hoàn thành xuất sắc sứ mệnh cao cả của mình với tinh thần.
Nghề dạy học là nghề cao quý nhất.
Những nghề cao quý, nghề sáng tạo nhất trong các nghề sáng tạo.
Như lời cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng đã nói.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ lòng tri ân sâu sắc đối với các thế hệ nhà giáo.
Cán bộ quản lý, người lao động trong ngành giáo dục đào tạo.
Chúc sự nghiệp giáo dục và đào tạo của nước nhà ngày càng phát triển.